Ngày 29 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Đã tạm giữ Phan Quỳnh Long, 22 tuổi, quê tại Gia Lai để điều tra về tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Và gây dối trật tự công cộng.
Long được cho là nhân viên của công ty cổ phần địa ốc Alibaba có tham gia trong việc đập xe múc.
Của đoàn cưỡng chế khi đang làm nhiệm vụ cưỡng chế dự án mà công ty Alibaba đang phân phối.
Tại xã Tóc Tiên, thị xã Phú Mỹ ngày 13 tháng 6 vừa qua.
Theo cơ quan điều tra, căn cứ vào nhận dạng qua hình ảnh từ video quay được tại hiện trường.
Cùng chứng cứ cho thấy Long có tham gia cùng Trần Quốc Tĩnh đập xe múc của lực lượng chức năng.
Hiện Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Và mời các đối tượng có liên quan đến vụ án lên làm việc.